Cũng trong ngày hôm qua, Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Đào Đức Tuấn Việt.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 7 tháng 11, Công an thị xã Duy Tiên nhận được tin báo của bà Nguyễn Thị Tuy, chú ở xã Yên Nam.
Về việc gia đình bị kẻ gian cậy cửa đột nhập vào nhà lấy trộm gần 50 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ được đối tượng Đào Đức Tuấn Việt.
Là thủ phạm đã gây ra vụ trộm cắp tài sản trên.
Tại cơ quan công an, Việt khai nhận do không có tiền chơi game cho nên vào ngày 6 tháng 11.
Phát hiện nhà bà Tuy đi vắng đã cậy cửa đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra.